Tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1975.
Đón bằng công nhận di tích lịch sử cấp quốc gia, địa điểm diễn ra tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 tại Phú Yên.
Và khánh thành cụm đài tưởng niệm, nhà tưởng niệm canh hùng liệt sĩ.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã ôn lại thời khắc lịch sử diễn ra cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968.
Cách đây tròn 50 năm, để ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Tỉnh Phú Yên đã đầu tư xây dựng cụm tượng đài kỷ niệm tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân một nghìn.
Với diện tích hơn 7.000 m2, với tổng vốn đầu tư hơn 14 tỷ đồng từ nguồn ngân sách nhà nước.
Nhân dịp này có nhiều hoạt động nghệ thuật biểu diễn với chủ đề Tự hào xuân 1945.
Tái hiện hình ảnh người lính Cụ Hồ anh dũng và tình quân dân thắm thiết.